Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Chiều nay 9 tháng 3 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Hàn Quốc.
Kang Kyung Hwa đang ở thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Trao đổi về quan hệ song phương, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị hai nước cần tăng cường khai thác tính bổ trợ, tiềm năng hợp tác song phương.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, Việt Nam mong muốn hai nước tăng cường phối hợp trong các vấn đề quốc tế, khu vực cùng quan tâm.
Ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn khu vực và quốc tế. Việt Nam hoan nghênh chính sách hướng Nam mới của Hàn Quốc.
Tăng cường quan hệ với các nước ASEAN vì mục tiêu hòa bình, hợp tác và phát triển.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang gửi lời cảm ơn và đánh giá cao Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã sang Việt Nam tham dự tuần lễ cấp cao APEC cuối năm ngoái tại thành phố Đà Nẵng.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước cho biết Việt Nam hoan nghênh và sẵn sàng chào đón chuyến thăm cấp nhà nước của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Đồng thời nhấn mạnh đây là chuyến thăm sông đất Việt Nam của nguyên thủ nước ngoài trong năm mới Mậu Tuất 2018.
Và kỳ vọng chuyến thăm sẽ để lại dấu ấn quan trọng với các kết quả thiết thực cụ thể.
Báo cáo về kết quả cuộc hội đàm với Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh, Bộ trưởng Kang Kyung Hwa cho biết.
Hai bên đã thảo luận về lịch trình chi tiết chuyến thăm Việt Nam của Tổng thống Moon Jae in.
Nhấn mạnh Tổng thống Moon Jae in rất mong chờ được gặp lại Chủ tịch nước tại Việt Nam.
Hàn Quốc mong muốn và tin tưởng thành công từ chuyến thăm Việt Nam của Tổng thống Moon Jae in sẽ tạo xung lực.
Để hai nước đạt được những kết quả thiết thực hơn nữa.
Trong các lĩnh vực hợp tác.
Tại buổi tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Kang Kyung Hwa, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hoan nghênh và đánh giá cao.
Việc Hàn Quốc thực hiện chính sách hướng Nam mới với mục tiêu hòa bình, ổn định, phát triển.
Và coi Việt Nam là đối tác trọng tâm trong chính sách đó.
Hai nước có nhiều điểm tương đồng, cùng lợi ích trong thúc đẩy quan hệ hợp tác song phương.
Để tiếp tục duy trì xu thế phát triển tích cực hiện nay, làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác hai nước.
Thủ tướng đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường quan hệ tin cậy thông qua việc duy trì thường xuyên.
Giao lưu, tiếp xúc cấp cao, tiếp tục thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư theo hướng cân bằng.
Ổn định, hiệu quả, đem lại lợi ích cho đôi bên.
Thủ tướng cũng đề nghị hai bên có biện pháp để bảo đảm thực hiện thành công mục tiêu đạt kim ngạch thương mại.
Tỷ đô la Mỹ vào năm 2020, song song với thúc đẩy cân bằng thương mại, tháo gỡ khó khăn về kiểm dịch.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho các mặt hàng nông lâm thủy sản, trái cây của Việt Nam.
Trong đó có quả vú sữa, có thể vào thị trường Hàn Quốc trong năm 2015.
Bộ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Kang Kyung Hwa nêu rõ, hai nước luôn nỗ lực thúc đẩy quan hệ hợp tác.
Phía Hàn Quốc nhất trí với Việt Nam đưa kim ngạch thương mại song phương lên 100 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Nỗ lực duy trì là nhà đầu tư FDI hàng đầu tại Việt Nam.
Chính phủ Hàn Quốc cũng đang nỗ lực có những biện pháp để hỗ trợ cộng đồng.
Việt Nam sinh sống và làm ăn thuận lợi tại Hàn Quốc.
Bà khẳng định Hàn Quốc hết sức coi trọng quan hệ hợp tác ASEAN Hàn Quốc.
Trong đó có Việt Nam, và Việt Nam có vai trò rất quan trọng trong mối quan hệ hợp tác này.
Bà cho biết, dự kiến năm 2019, Hàn Quốc sẽ tổ chức hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hàn Quốc.
Và mong Việt Nam ủng hộ sự kiện này để hai bên tăng cường hợp tác cùng chia sẻ lợi ích.
Sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Đã chủ trì cuộc họp giao ban quý 1 năm 2018 khối văn hóa thể thao và du lịch.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhận định.
Việc tổ chức lễ hội năm nay có chuyển biến.
Các nghi thức lễ hội có yếu tố bạo lực gây phản cảm trước đây đã được chỉ đạo.
Chấn chỉnh và quản lý, nhưng vẫn còn một số bất cập.
Thời gian tới phải kiên trì thực hiện nghiên cứu.
Việc thay đổi cách thức tổ chức để các năm tiếp theo đạt kết quả tốt hơn.
Liên quan đến một số vụ việc trong nhà trường gần đây.
Phó Thủ tướng lưu ý, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cần có kế hoạch làm việc với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội để góp phần xây dựng văn hóa trong nhà trường.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cần sớm trình chính phủ.
Đề án phát triển du lịch thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Đặc biệt là vấn đề đánh giá lại chiến lược, quy hoạch khu du lịch quốc gia.
Đẩy mạnh việc mở rộng visa điện tử, tiếp tục thực hiện cải cách hành chính.
Áp dụng công nghệ thông tin trong các hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch.
Hôm nay tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm công tác tuyên truyền thực hiện nghị quyết 21 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế giai đoạn 2012-2020 khu vực phía Bắc.
Gồm 31 tỉnh thành phố từ Thừa Thiên Huế trở ra.
theo đánh giá của bộ chính trị
Ban Tuyên giáo Trung ương, qua 5 năm thực hiện nghị quyết 21.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền đã nâng cao trách nhiệm của mình trong công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo, vận động nhân dân tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Lực lượng làm công tác tuyên truyền đã làm rõ chủ trương, đường lối.
Chính sách pháp luật của nhà nước về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Tập trung phân tích ý nghĩa, tầm quan trọng, tính ưu việt của chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Hội nghị đã thống nhất phương hướng nhiệm vụ, giải pháp đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Thực hiện nghị quyết 21 trong thời gian tới.
Theo đó, tăng cường công tác lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy Đảng, chính quyền.
Đối với công tác tuyên truyền bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Tiếp tục đổi mới hình thức, biện pháp tuyên truyền bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Bảo đảm tính phong phú, phù hợp với từng đối tượng để hiểu và tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Bộ Tài nguyên và Môi trường hiện đang xây dựng hệ thống thông tin đất đai với công nghệ tiên tiến.
Vận hành từ trung ương đến cấp xã phường. Đây là thông tin tại hội thảo về mô hình và phần mềm.
Vận hành hệ thống thông tin đất đai quốc gia do Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức sáng nay tại Hà Nội.
Hệ thống thông tin về đất đai không chỉ là công cụ quản lý dữ liệu mà còn giúp vận hành công tác.
Quản lý nhà nước, đáp ứng các nhu cầu của tổ chức, người dân và doanh nghiệp một cách.
Việc hiện đại hóa hệ thống hồ sơ địa chính, xây dựng cơ sở dữ liệu đất đai và hệ thống thông tin đất đai quốc gia cũng là một trong những ưu tiên hàng đầu.
Theo kế hoạch, từ nay đến năm 2020, Bộ Tài nguyên và Môi trường sẽ xây dựng, hoàn thiện.
Cơ sở dữ liệu đất đai quốc gia theo lộ trình chính phủ điện tử.
Tại hội thảo, các chuyên gia doanh nghiệp thảo luận đưa ra phương án tối ưu để xây dựng hệ thống.
thông tin cơ sở dữ liệu đất đai quốc gia
Liệu đất đai một cách đồng bộ và thống nhất, có khả năng ứng dụng cao.
Hệ thống này sẽ được vận hành từ trung ương đến cấp xã, phường.
Làm sao để người dân, những người hiểu biết ít nhất về công nghệ thông tin có thể ứng dụng và sử dụng.
Từ ngày hôm nay mùng 9 tháng 3 đến hết ngày 31 tháng 3, Ban dự án Đường sắt Hà Nội sẽ tổ chức.
Trưng bày giới thiệu và lấy ý kiến nhân dân về quy hoạch tổng mặt bằng ga ngầm C9 ga Hồ Hoàn Kiếm.
Thuộc dự án đường sắt đô thị tuyến số 2.
Nam Thăng Long, Trần Hưng Đạo. Địa điểm trưng bày tại Trung tâm Thông tin Văn hóa Hồ Gươm, quận Hoàn Kiếm.
Ghi nhận trong ngày đầu tiên lấy ý kiến, nhiều người dân cho rằng mặc dù là ga ngầm.
Nhưng thực hiện ga ngầm tại đây cần được Hà Nội nghiên cứu và triển khai thận trọng.
Đảm bảo việc không phá vỡ không gian của di tích quốc gia đặc biệt là Hồ Gươm.
nam thăng long trần hương đạo địa điểm trưng bày tại trung tâm thông tin văn hóa hồ gươm quận hà nội nghiên cứu và triển khai thận trọng đảm bảo việc không phá vỡ không gian của di tích quốc gia đặc biệt là hồ gươm

nam thăng long trần hương đạo địa điểm trưng bày tại trung tâm thông tin văn hóa hồ gươm quận hồ gươm đảm bảo việc không phá vỡ không gian của di tích quốc gia đặc biệt là hồ gươm
Ga ngầm C9 được đề xuất đặt trong khu vực công viên bờ hồ Hoàn Kiếm. Nhà ga chính thức có kích thước dài 150 m, rộng 21,4 m, sâu 17,45 m và có 3 tầng, tầng trung chuyển, tầng thiết bị và tầng ke ga.
Khoảng cách ngắn nhất từ thân ga C9 tới Hồ Gươm là khoảng 10 m, tới tượng đài Cảm Tử 81 m, đến đền Bà Kiệu 83 m, đến tháp Bút 36 m, đến vườn hoa tượng đài Lý Thái Tổ 120 m.
Theo thiết kế ban đầu, ga ngầm C9 sẽ có 4 cửa lên.
Xuống. Công nghệ thi công ở đây thì là công nghệ hết sức là tiên tiến.
Ví dụ như là ở đây có giới thiệu về công nghệ đào hầm bằng máy TBM là nó gây ra cái độ lún rất là nhỏ và rất ít ảnh hưởng đến cái môi trường cảnh quan xung quanh.
Chúng tôi thi công theo hình thức là đào top down, tức là đào từ trên xuống, dựng tường vây từ trên xuống.
Và sau khi mà có tường vây rồi thì dùng các cái xà chống đỡ để và thi công trong cái lòng của cái tường vây đó.
Và có nghĩa như vậy là cái phần công trình và cái phần cảnh quan hai bên của.
Tường vây là không bị ảnh hưởng.
Trước những ý kiến băn khoăn về việc ga C9 sẽ làm vỡ cảnh quan của Hồ Gươm.
Ban quản lý dự án cho biết sẽ luôn thận trọng và có nghiên cứu kỹ càng về các dự án liên quan tới khu vực di tích quốc gia đặc biệt Hồ Gươm.
Cho đến thời điểm này, dự án tuyến đường sắt đô thị số 2 của Hà Nội, đoạn Nam Thăng Long Trần Hưng Đạo còn ga ngầm C9 là chưa được phê duyệt.
Do nhiều ý kiến lo ngại vị trí xây dựng hợp phần này tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Có thể gây ảnh hưởng đến các công trình kiến trúc, văn hóa lịch sử trong khu vực.
Bản tin xin được tiếp tục với một số thông tin quốc tế.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in vừa hoan nghênh việc Tổng thống Mỹ Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un nhất trí gặp nhau vào tháng 5 này.
Nhận định đây sẽ là một dấu mốc lịch sử hướng tới hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.